Cửa hàng phải đảm bảo các tiêu chí: không có F0, tất cả nhân viên đã tiêm vaccine mũi 1, 30% mũi 2 theo tiến độ chung của quận, địa phương đó là vùng xanh.
Ngoài ra, cơ sở phải đạt một số tiêu chí của quận như tổ dân phố nơi đó phải kiện toàn tổ an sinh, nơi kinh doanh phải có tổ y tế hình thành trên cơ sở chính nhân viên của kinh doanh đó.
Test nhanh 3 ngày một lần, đo thân nhiệt cho nhân viên. Phải kết nối phần mềm với ban chỉ đạo để khi xảy ra tình huống có thể xử lý ngay.
Cũng theo ông Thái, quận sẽ dùng biện pháp.
Công nghệ để kiểm soát từng người khi mở cửa, trong đó thẻ xanh covid là giải pháp đầu tiên.
Khi bắt đầu mở cửa, người dân ở quận 7 có thẻ xanh Covid, có thể đi lại ở những vùng xanh trên địa bàn quận.
Hiện tỷ lệ vùng đỏ của quận chỉ còn khoảng 20.
Địa phương đang xây dựng phần mềm để cảnh báo người có thẻ xanh COVID không được đi đến vùng đỏ, hoặc ngược lại, cảnh báo người ở vùng đỏ không ra khỏi khu vực này.
Về vấn đề kiểm soát dịch trong thời gian tới, ông Thái cũng cho biết, quận đang tập huấn cho người dân tự test nhanh.
Địa phương sẽ xét nghiệm lại toàn bộ người dân với chu kỳ 7 ngày một lần để làm sạch địa bàn, vừa bằng phương pháp test nhanh, vừa bằng PCR.
Có 27 ca F0 được phát hiện tại ký túc xá của khu A, Đại học Cần Thơ.
Trường đã cho phong tỏa toàn bộ khu này và cung cấp nhu yếu phẩm cho sinh viên đang ở tại đây.
Giáo sư tiến sĩ Hà Thanh Toàn, hiệu trưởng Đại học Cần Thơ cho biết, hiện ký túc xá khu A của trường có 27 sinh viên mắc Covid-19 và đã chuyển vào cách ly tại trường chính trị.
Ông Toàn cũng cho biết.
Ký túc xá khu A có 545 sinh viên ở 27 dãy, nguồn lây từ hai sinh viên tình nguyện hỗ trợ tiêm vaccine ở trường tiểu học Võ Trường Toản và một sinh viên ở điểm bình ổn giá bị F0.
Test nhanh 545 sinh viên, mới ra 27 F0 và nhiều F1 nữa.
Ký túc xá khu A phong tỏa tuyệt đối, nhu yếu phẩm được cấp tới phòng.
Đại học Cần Thơ có 500 sinh viên tình nguyện tham gia chống dịch Covid-19, đến nay có 10 em bị nhiễm.
Cơ quan điều tra công an thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
làm lây lan dịch bệnh nguy hiểm cho người, dịch COVID-19 tại khu C5, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt cho biết, hậu quả nghiêm trọng của hai ca dương tính này là khiến 19 người trở thành F1 và 107 người trở thành F2.
Liên quan trực tiếp đến vụ làm lây lan dịch COVID-19 này là anh D, 42 tuổi, ngụ đường Ngô Thì Nhậm, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Anh D làm nghề phụ xe tải cho một chủ xe ở đường Đống Đa, phường 3 thành phố Đà Lạt, chuyên chở hàng từ thành phố Đà Lạt đi thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Sau khi phát hiện anh D và chị Y, người yêu của anh D, nhiễm Covid-19, cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt truy vết được 19 F1 và 107 F2.
Điều tra ban đầu cho thấy, sáng sớm ngày 30 tháng 8, anh D cùng tài xế H lái xe về tới Đà Lạt sau khi bỏ hàng trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh và tại bãi xe tải tập trung trên đường Mai Anh Đào.
Anh Hát lái xe đến công ty Anh Đào Corp và ngủ trên xe.
Đến 6 giờ 30 cùng ngày, anh Hát lái xe đến một gara trên đường Nguyễn Tử Lực, phường 8 sửa xe.
Còn anh D tự ý bắt xe thồ về nhà trọ.
Số 9 Nguyễn Trung Trực, phường 4 Đà Lạt, ở cùng với người yêu là chị Y, 52 tuổi, từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9.
Sáng 6 tháng 9, anh D lái xe máy chở chị Y đến đầu đường Triệu Việt Vương, phường 4 thành phố Đà Lạt mua trái cây.
Sau đó, D thuê xe thổ về nhà riêng trên đường Ngô Thị Nhậm, rồi về lại nhà trọ ở đường Nguyễn Trung Trực.
Do D có ý định không đi phụ xe nữa, nên chị Y gọi xe Grab cho anh D đến xin cách ly tại khu cách ly ký túc xá tập trung trên đường Nguyễn Hoàng, phường 7, Đà Lạt.
Tại đây, anh D được lấy mẫu xét nghiệm PCR, ngày 9 tháng 9 có kết quả dương tính với COVID-19.
Tiếp đó, cơ quan chức năng lấy mẫu xét nghiệm PCR chị Y cũng có kết quả dương tính COVID-19.
Theo cơ quan chức năng, anh Đê là phụ xe tải thường xuyên đến vùng dịch tp hcm.
Nhưng khi về lại Đà Lạt, không tuân thủ các quy định phòng dịch của tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt.
Cụ thể, anh Đê không về nơi ăn, nghỉ dành cho tài xế và phụ xe.
Theo quy định mà lại đến nhà người yêu ăn ở nhiều ngày, làm lây lan dịch bệnh.
Sau khi phát hiện anh D và chị Y nhiễm Covid-19, cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt truy vết được 19 F1 và 107 F2.
Kết quả xét nghiệm PCR có chị Y là F1 của anh D dương tính với covid mười chín.
Để phòng dịch lây lan ra cộng đồng, trong ngày 9 tháng 9 đến gần nửa đêm.
CDC Lâm Đồng phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Đà Lạt lấy mẫu sàng lọc cộng đồng, xét nghiệm PCR cho 1.916 trường hợp.
Tại khu dân cư C5, kết quả có 1.736 trường hợp âm tính, còn 180 trường hợp đang chờ kết quả.
Hiện anh D và chị Y đang được điều trị COVID-19 tại Bệnh viện Nhi Lâm Đồng.
Cơ quan điều tra công an thành phố Đà Lạt ra quyết định khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh nguy hiểm cho người, dịch COVID-19.
Tại khu C5, P4, Đà Lạt để tiếp tục điều tra, xử lý những người vi phạm.
Fanpage Giang Kim Cúc và các cộng sự đã bị phạt 10 triệu đồng vì đã phát sóng trực tiếp live stream.
Có nội dung thông tin sai sự thật về việc bà ngoại rút ống thở của cháu.
Nhóm Giang Kim Cúc và các cộng sự đã đến bệnh viện Livestream cho rằng.
Bà ngoại nạn nhân là người rút ống thở.
Thông tin trên livestream được lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội tạo làn sóng phẫn nộ chửi rủa.
Thoá mạ bà ngoại của người tử vong.
Trên thực tế, nạn nhân trong câu chuyện đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Bà ngoại nạn nhân là người đã ký vào cam kết nạn nhân đã tử vong trên đường đến nơi cấp cứu.
Chánh thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Đức Thọ cho biết.
Cơ quan đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính 10 triệu đồng.
Đối với chủ thể sử dụng trang fanpage mạng xã hội Facebook Giang Kim Cúc và các cộng sự.
Sau nhiều ngày điều trị, bệnh tình ca sĩ Phi Nhung bất ngờ trở nặng.
Phổi bị tổn thương nghiêm trọng và phải can thiệp ECMO.
Sau nhiều ngày điều trị tích cực tại Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh với nhiều tiến triển tích cực.
Vậy nhưng mới đây, nhiều nguồn tin cho biết sức khỏe của Phi Nhung chuyển biến nặng.
Phổi nữ ca sĩ bị tổn thương nghiêm trọng.
Trước tình hình này, các bác sĩ đã quyết định can thiệp ECMO cho Phi Nhung để điều trị COVID-19.
Đại diện ca sĩ Phi Nhung cho biết, gia đình đã nghe tin về tình hình sức khỏe của Phi Nhung.
Nhưng chưa biết tình trạng cụ thể thế nào.
Gia đình Phi Nhung mong khán giả sẽ tiếp tục cầu nguyện để nữ ca sĩ mau chóng vượt qua bệnh tật.
Người đại diện của ca sĩ Phi Nhung cho biết thêm.
Bệnh viện có chỉ đạo không được cung cấp thông tin của bệnh nhân.
Vì vậy, khi nào có thông tin chính thức, ekip sẽ chủ động đưa ra thông báo.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều 11 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại.